Công an huyện Chương Mỹ đã tạm giữ các đối tượng để làm rõ vụ việc chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng hơn 21 giờ ngày 20 tháng 8 trên tuyến đường Hồ Chí Minh qua địa bàn huyện Chương Mỹ.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 12 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ xử lý vi phạm giao thông đã ra hiệu lệnh dừng một xe ô tô con lưu thông theo hướng Miếu Môn về thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ.
Tổ công tác thông tin đến những người trên xe về kế hoạch làm việc, nội dung kiểm tra, trong đó có đo nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện.
Tuy nhiên, thanh niên trên xe đã có nhiều lời nói hành vi cản trở tổ công tác, thậm chí đã tấn công các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Nhận được tin báo, công an huyện Chương Mỹ có mặt phối hợp khống chế, tạm giữ các đối tượng trên để làm rõ. Do hành vi của mình uống nhiều quá.